hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hiện tại cơ quan công an đang khẩn trương mở rộng điều tra làm rõ để xử lý nghiêm minh các đối tượng có liên quan theo đúng pháp luật.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội vừa khởi tố bắt tạm giam 9 đối tượng cùng trú tại quận Đống Đa đã có hành vi tổ chức tàng trữ, chứa chấp, sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke có địa chỉ ở số 38 phố Phương Mai, phường Phương Mai, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Các đối tượng gồm Đỗ Công Hưng, Trần Sĩ Cường cùng là chủ quán bar, chủ quán karaoke BMV trú tại quận Đống Đa và 7 đối tượng là nhân viên của quán.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 1 giờ 45 phút rạng sáng ngày 11 tháng 1, tổ công tác đội 7 Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Công an phường Phương Mai, quận Đống Đa đã kiểm tra hành chính quán karaoke nói trên.
Tại thời điểm kiểm tra, quán có
Khách, 13 nhân viên và Đỗ Khắc Hưng là người đứng tên chủ quán kiêm quản lý.
Cơ quan công an đã thu giữ 2,5 viên ma túy tổng hợp và một túi kentamin khối lượng gần 1 gam.
Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa điều tra làm rõ và bắt giữ 3 đối tượng là Lê Văn Tuấn sinh năm 1998, trú tại xã Hoàng Trường và Nguyễn Văn Tám sinh năm 1990, Đỗ Văn Uy sinh năm 1998.
Đều ở xã Hoàng Yến về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Trước đó vào ngày 15 tháng 1, do nghi ngờ một người đàn ông tại xã Hoàng Quang đã chở bạn gái của mình đi chơi nên Tuấn đã rủ thêm Tám và Uy chặn đường đánh.
Sau đó đưa người đàn ông trên về một khách sạn ở xã Hoàng Trường tiếp tục hành hung.
Chỉ đến khi có người phát hiện, ba đối tượng nói trên mới thả người đàn ông trên về nhà.
Vào khoảng 13 giờ chiều ngày hôm nay.
Lực lượng công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa phục kích và bắt quả tang 21 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Tại tổ 5 khóm Tây Khánh 8, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ tang vật gồm 3 con gà đá, 6 xe mô tô, 19 điện thoại di động.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng chức năng còn thu giữ gần 22 triệu đồng tiền mặt.
Được biết tụ điểm đá gà này được các đối tượng bố trí rất kín đáo.
Luôn có người cảnh giới từ nhiều phía nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Và hiện vụ việc đang được công an thành phố Long Xuyên tiếp tục điều tra làm rõ.
Tính trong tháng 1 năm 2020, bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm 2019 cho đến 14 tháng 1 năm 2020.
Toàn quốc đã xảy ra 1.300 vụ tai nạn giao thông, làm chết 591 người và làm bị thương 968 người.
So với tháng cùng kỳ của năm 2019.
Tai nạn giao thông đã giảm sâu cả ba tiêu chí.
Trong đó số vụ tai nạn giao thông đã giảm gần 15%, số người chết giảm gần 19% và số người bị thương giảm gần 15%.
Trên tuyến đường bộ, tai nạn giao thông từ ít nghiêm trọng trở lên đã xảy ra 686 vụ.
Làm chết 577 người, bị thương 353 người.
So với cùng kỳ năm trước đã giảm 15% về số vụ tai nạn giao thông.
Số người chết đã giảm hơn
Số người bị thương giảm gần 16%.
Va chạm giao thông xảy ra 598 vụ, làm bị thương nhẹ 609 người.
So với cùng kỳ của năm 2019 đã giảm hơn 14% về số vụ tai nạn giao thông.
Số người bị thương nhẹ đã giảm gần 15.
Trên tuyến đường sắt đã xảy ra 10 vụ làm chết 9 người, bị thương 4 người.
Tuyến đường thủy xảy ra 6 vụ làm chết 5 người, bị thương 2 người.
Và tuyến hàng hải không xảy ra tai nạn giao thông.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.